Thực tế mà ngành du lịch đang phải đối mặt. Theo thống kê năm 2018, ngành du lịch Việt Nam phục vụ hơn 80 triệu lượt khách nội địa và 15 triệu khách nước ngoài. Với khách đi tour, các đơn vị lữ hành thông thường sẽ phát từ 1 đến 2 chai nước mỗi ngày. Như vậy, hàng trăm triệu chai nhựa sẽ cần phải xử lý. Chưa kể, các cơ sở kinh doanh dịch vụ cũng thải ra môi trường nhiều rác nhựa.
Bao gồm ống hút, túi ni lông với số lượng lớn.
Đây là lượng rác thải góp phần làm nên con số đáng báo động.
Mà đại diện chương trình Môi trường Liên Hợp Quốc từng công bố vào năm 2000.
Mỗi năm, Việt Nam xả ra đại dương.
Cho đến.
Như quý vị đã thấy qua những con số vừa rồi.
Lượng rác thải nhựa từ ngành du lịch đang là sức ép rất lớn đối với môi trường.
Nhất là môi trường biển.
Chính vì vậy trong thời gian qua.
Nhiều đơn vị kinh doanh dịch vụ du lịch đã nỗ lực thực hiện nhiều giải pháp.
Nhằm giảm thiểu tối đa rác thải nhựa.
môi trường liên hợp quốc
Là khách sạn lâu đời nhất.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, khách sạn Bến Thành hay còn gọi bằng cái tên cũ là Hotel Rex.
Đã có nhiều năm đón tiếp các đoàn khách du lịch tham quan nước ngoài.
Với lịch sử lâu đời của mình.
Nên gần 300 phòng ở đây luôn kín khách.
Do vậy, nguồn phát thải của khách sạn cũng khá lớn.
Với khối lượng khoảng 500 kg một ngày.
Một trong những khu vực được nhiều người sử dụng.
Chính là quầy bar phục vụ giải khát.
Theo xu hướng chung giảm thiểu rác thải nhựa.
Khách sạn đã sử dụng các ống hút giấy thân thiện với môi trường.
Thay thế cho ống hút nhựa.
Từ khi sử dụng loại ống hút thay thế này.
Khách sạn đã nhận được những phản hồi tích cực từ khách hàng.
Sau khi chuyển đổi những cái ống hút bằng giấy như vậy.
Thì chi phí nó được giảm rất là nhiều.
Vì trước kia mỗi một ly nước khi chúng tôi phục vụ cho khách hàng.
Thì tất cả đều phải có ống hút và được ghim vào trong ly nước.
Nhưng sau này sau khi chúng tôi đổi những cái mô hình phục vụ như vậy.
Thì ống hút giấy luôn luôn được để ở ngoài.
Và những khách phục vụ tại bàn, khách nào có nhu cầu sử dụng.
Thì họ sẽ tự ghim cái ống hút đó vào ly nước của họ.
Và chính như vậy có những khách người ta sẽ không sử dụng cái ống hút giấy đó.
Thì chúng tôi có thể thu hồi lại và có thể tái sử dụng lại.
Và giảm được cái chi phí cho bên nhà hàng rất là nhiều ạ.
Thật sự là khách hàng cũng rất là thích.
Bởi vì nó thân thiện với môi trường.
Thì hầu hết là các khách hàng đều đồng thuận với lại cái sự phát triển của khách sạn như vậy.
Ống hút thân thiện với môi trường mới chỉ là một trong nhiều giải pháp.
Để giảm thiểu rác thải nhựa mà khách sạn này thực hiện.
Để kiểm soát các nguồn thải.
Từ năm 2005, khách sạn đã thành lập ban môi trường.
Với thành phần là trưởng các bộ phận liên quan.
Từ đó có sự thống nhất và kiểm soát các giải pháp giảm thiểu chất thải.
Không chỉ là nơi lưu trú ưa thích của khách du lịch.
Khách sạn còn thường được lựa chọn là địa điểm tổ chức nhiều.
Hội thảo, hội nghị và các cuộc thi trong thành phố.
Chính vì vậy, khách sạn đã có chủ trương dùng bình nước thủy tinh cho khách tham dự hội nghị.
Thay vì sử dụng các chai nước bằng nhựa dùng một lần như trước đây.
Chỉ bằng một hành động nhỏ nhưng có thể giảm thiểu rác thải nhựa với số lượng lớn.
Cái rác thải nhựa chúng ta sau thời gian thực hiện theo thống kê của ban môi trường.
Thì chúng ta giảm mỗi tháng chúng ta giảm từ 18 đến 20% thôi.
hai mươi mười tám hai mươi như con số này trong tương lai nó sẽ còn tăng lên nữa
Tương lai dự tính chúng tôi không chỉ là giảm những vật dụng thân thiện môi trường từ nhà hàng.
Mà kể cả phòng ngủ, ví dụ như những vật dụng như kem bàn chải, bàn chải đánh răng.
Những vật dụng như lược chải đầu, vân vân.
Chúng tôi thay thế bằng những vật liệu làm thân thiện môi trường.
Ví dụ là bằng bột bắp và đã có chủ trương rồi.
Để trình chủ trương và ban giám đốc là ủng hộ, rất là ủng hộ cái vấn đề chủ trương này.
Và trong tiến trình.
Dự kiến là thực hiện trong tháng 12 này sẽ hoàn thành vấn đề đó.
Thực tế, quá trình quản lý bảo vệ môi trường thực chất đã góp phần giảm được chi phí hoạt động của khách sạn.
Thông qua các biện pháp đơn giản và dễ thực hiện.
Việc thực hiện các biện pháp bảo vệ môi trường trong khách sạn.
Không chỉ đóng góp vào hoạt động bảo vệ môi trường chung của ngành du lịch.
Mà trực tiếp góp phần nâng cao hiệu quả hoạt động kinh doanh của khách sạn.
Hầu hết các biện pháp quản lý bảo vệ môi trường đều là các biện pháp đơn giản.
Không đòi hỏi chi phí đầu tư ban đầu tốn kém.
Thậm chí là các biện pháp không cần đầu tư.
Do vậy, có thể khẳng định các biện pháp quản lý bảo vệ môi trường.
Cũng có thể được áp dụng tại các khách sạn với quy mô nhỏ.
Cũng như các khách sạn có hạng sao thấp.
Không chỉ các doanh nghiệp trong lĩnh vực lưu trú du lịch.
Thực hiện các biện pháp cắt giảm đồ dùng làm bằng nhựa.
Ngành du lịch tại thành phố Hồ Chí Minh cũng đã triển khai các biện pháp giảm thiểu rác nhựa trên diện rộng.
Tại các sự kiện văn hóa.
Du lịch, sự kiện cộng đồng, đơn cử như tại lễ hội trái cây được tổ chức hàng năm.
Lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 15 năm nay.
Được ngành du lịch tổ chức với thông điệp kêu gọi công chúng gìn giữ môi trường sạch đẹp.
Với các hoạt động hướng đến mục tiêu chung tay bảo vệ môi trường xanh sạch đẹp.
Lễ hội trái cây Nam Bộ lần thứ 15 đặt tiêu chí mang đến những sản phẩm sạch.
Thân thiện với thiên nhiên, an toàn, tốt cho sức khỏe.
Thay vì sử dụng túi ni lông.
Ban tổ chức đã dùng những chiếc túi cói thủ công truyền thống Nam Bộ để đựng đồ cho khách mua hàng.
Với hàng nghìn du khách tham quan.
Tiêu thụ một lượng lớn trái cây.
Có thể nói, sử dụng túi cói đã giúp giảm đáng kể lượng túi ni lông.
Đồng thời có thể khẳng định là tại Việt Nam.
Chúng ta có rất nhiều các sản phẩm có thể thay thế túi ni lông.
Cũng như thay đổi nhận thức cho người tiêu dùng về hành động bảo vệ môi trường.
Trên đây chỉ là hai trong nhiều chương trình hoạt động cụ thể.
Mà ngành du lịch đã triển khai để góp phần bảo vệ môi trường.
Nâng cao hiệu quả sử dụng tài nguyên thiên nhiên.
Và từng bước cải thiện chỉ số xếp hạng năng lực cạnh tranh về môi trường.
Trong đó, ngành đã xây dựng bộ tiêu chí nhãn du lịch bền vững bông sen xanh.
Áp dụng đối với các cơ sở lưu trú du lịch tại Việt Nam.
Phối hợp kiểm tra việc chấp hành các quy định về bảo vệ môi trường du lịch.
Tuyên truyền, nâng cao nhận thức xã hội về bảo vệ môi trường du lịch.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch đã ban hành công văn số 18.
BVH, TT, GL, TCGL về bảo vệ môi trường, hạn chế sử dụng túi ni lông.
Ống hút nhựa, cốc nhựa dùng một lần.
Bộ đề nghị các sở văn hóa thể thao và du lịch, sở du lịch.
Triển khai thực hiện và chỉ đạo các cơ sở kinh doanh dịch vụ du lịch.
Khu du lịch, điểm du lịch triển khai các biện pháp trên.
Trong đó, các đơn vị cần tăng cường sử dụng các sản phẩm thân thiện.
Với môi trường, sử dụng ống hút, cốc bằng vật liệu có nguồn gốc hữu cơ.
Hoặc có thể dùng nhiều lần.
Hạn chế sử dụng cốc ni lông, ống hút nhựa, cốc nhựa dùng một lần.
Và các sản phẩm khó phân hủy, giảm thiểu rác thải nhựa.
Chúng tôi nghĩ rằng là đây là một những cái điều mà không còn là cái việc mà.
Ngồi để nói nữa mà là phải cấp thiết, phải hành động.
Phải hành động bằng các chương trình là xây dựng những cái chương trình tuyên truyền.
Nâng cao nhận thức và cả các chương trình hành động, kể cả những chương trình là thưởng phạt.
Trong đó là từ các cái cơ sở lưu trú cho đến nâng cao cái nhận thức hành vi.
Của những người, của du khách, của tài nguyên môi trường.
Cũng đã có những chương trình hành động đang gửi đến tất cả các cái địa phương.
Để cùng phối hợp cùng với Hiệp hội Du lịch Việt Nam.
Không chỉ là đối với du khách mà tất cả những người dân đều phải ý thức.
Đây là một ngành khí công, ngành công nghiệp.
Không khói mà mang lại một cái lợi nhuận rất là lớn cho quốc gia.
Vì thế nên là toàn dân cũng phải tham gia vào chương trình này.
Ngày 7 tháng 5 năm 2018, Thủ tướng Chính phủ cũng đã ban hành quyết định số 491 QĐ-TTg.
Về bảo đảm xây dựng, thực hiện có hiệu quả đề án tăng cường quản lý chất thải nhựa ở Việt Nam.
Phù hợp với cách tiếp cận theo mô hình kinh tế tuần hoàn.
Góp phần thúc đẩy hoạt động thu hồi, tái chế, tái sử dụng chất thải nhựa ở Việt Nam.
Nâng cao nhận thức, ứng xử và thói quen.
Sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần, túi ni lông khó phân hủy của cộng đồng và xã hội.
Kế hoạch phấn đấu đến năm 2030 giảm thiểu 75% rác thải nhựa trên biển và đại dương.
Ngư cụ khai thác thủy sản bị mất hoặc bị vứt bỏ được thu gom.
Chấm dứt việc thải bỏ ngư cụ trực tiếp xuống biển.
100% các khu, điểm du lịch, cơ sở kinh doanh dịch vụ lưu trú du lịch và dịch vụ du lịch khác ven biển.
Không sử dụng sản phẩm nhựa dùng một lần và túi ni lông khó phân hủy. 100% các khu bảo tồn biển.
Không còn rác thải nhựa, mở rộng quan trắc hàng năm và định kỳ 5 năm một lần.
Đánh giá hiện trạng rác thải nhựa đại dương tại một số cửa sông thuộc 11 lưu vực sông chính và tại 12 huyện đảo.
Tuy nhiên, nhiều ý kiến cho rằng để thực hiện việc giảm thiểu.
Tiến tới nói không với rác thải nhựa trong ngành du lịch còn gặp nhiều khó khăn về nhận thức của du khách.
Cũng như tốn kém chi phí hay thiếu các sản phẩm thân thiện để thay thế.
Quá là khó trong một cái giai đoạn nhất định.
Bởi vì khi mà để thay đổi như thế thì buộc phải ra những sản phẩm mới.
Thì chúng ta sẽ phải có quá trình là nghiên cứu này, chuyển giao và sản xuất.
Và quá trình đó khi mới bắt đầu thì cái đầu tư ban đầu nó cũng sẽ rất là đắt.
Khi nó đắt như vậy thì nó sẽ tạo chưa phải là tất cả những người dân đã có thể sử dụng được những sản phẩm này.
Quá trình đó thì tôi nghĩ rằng là chúng ta sẽ phải huy động rất là nhiều nguồn lực.
Đối với trong nước thì rõ ràng chúng ta phải có một cái.
Nhanh chóng để mà triển khai một cái nền kinh tế tuần hoàn như tôi nói.
Bởi vì thế giới đã có rồi và chúng ta chỉ có là tiếp cận nó và đưa các cái công nghệ tái chế vô cho nó nhanh chóng.
Thứ hai nữa là chúng ta dùng các cái nguồn lực của quốc gia cũng như là cái sự hỗ trợ của thế giới.
Các tiến bộ khoa học cũng như các cái nguồn quỹ của quốc tế vào để mà triển khai cái này càng nhanh chóng càng tốt.
Nhất là trong cái công tác tuyên truyền để người dân có thể hiểu được.
Đôi khi người dân sẽ còn khó khăn trong cuộc sống.
Họ sẽ không nhìn thấy những cái điều đó trước mắt.
Nhưng mà với sự tuyên truyền như hiện nay và với một cái mức độ như vậy thì tôi nghĩ là.
Từng bước chính người dân họ thấy rằng là việc đó là việc cần thiết.
Việc phải làm không chỉ cho chính mình mà cho con cháu mình nữa.
Nếu mà mình là thân thiện với môi trường thì nếu mà kinh phí nó có tăng lên.
Đúng là nó có tăng lên nhưng mà chúng tôi vẫn chấp nhận để mà sử dụng.
Chúng tôi chỉ có mong muốn một điều là khách.
Khi mà tới sử dụng dịch vụ của khách sạn Rex là ủng hộ chúng tôi trong vấn đề này.
Đó, cái vấn đề là khách hàng là quan trọng nhất.
Vấn đề là luôn luôn đặt khách hàng lên là vấn đề đầu, nhưng mà khách hàng phải hiểu và ủng hộ trong cái vấn đề này. Giảm thiểu ô nhiễm rác nhựa là điều không chỉ ngành du lịch mà tất cả các bộ ngành đều đang nỗ lực.

xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình vì môi trường bền vững kỳ sáng
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại vào chương trình Vì môi trường bền vững kỳ sau.